Hôm nay, Công an huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Trần Nhật Quang, 18 tuổi và Huỳnh Trung Kiên, 17 tuổi, cùng trú tại huyện Diên Khánh để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 10, sau cuộc nhậu với nhóm bạn, Kiên chở Quang đi tìm nhà dân để hái ổi. Khi đến quốc lộ 1A đoạn thuộc địa bàn xã Diên Phú, huyện Diên Khánh, hai đối tượng thấy chiếc xe giường nằm mang biển kiểm soát 79L2 8736 do tài xế Nguyễn Văn An, 38 tuổi cầm lái, chạy từ hướng Bắc Nam đang đến gần.
Quang đã xuống xe nhặt nhiều cục đá to bên đường ném mạnh vào phần kính chắn gió ở phía trước và bên trái của xe ô tô.